Trước sự việc những ngày gần đây đàn voi rừng liên tục xuất hiện tại khu vực rẫy của người dân ở ấp 7 xã Thanh Sơn, huyện Định Quán.
Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai đã phối hợp với chính quyền địa phương xua đuổi voi vào rừng.
Đồng thời tuyên truyền khuyến cáo người dân không đến gần đàn voi rừng, tránh các sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo phản ánh của một số người dân, trong một tuần nay, đàn voi rừng khoảng 4 con thường xuyên xuất hiện tại khu vực vườn của người dân.
Làm hư hại nhiều diện tích cây trồng, ước tính thiệt hại là hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng lo ngại là tần suất voi rừng xuất hiện ngày càng nhiều.
Nhiều người dân hiếu kỳ đã đến xem, chụp hình, quay phim, rất nguy hiểm bởi đây là một loại động vật hoang dã, khó để kiểm soát hành vi.
Trước mắt, lực lượng kiểm lâm phối hợp với chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền người dân không nên đến quá gần với voi rừng.
Đồng thời xua đuổi voi trở về rừng và thống kê thiệt hại.